Công ty cổ phần đầu tư Phúc Thành Hưng, doanh nghiệp dự án cao tốc Diễn Châu Bãi Vọt đã có thông tin chính thức liên quan đến vụ tai nạn lao động khiến hai công nhân tử vong một ngày trước.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 9 giờ 30 phút sáng ngày 8 tháng 11 khi hai công nhân của nhà thầu công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Hiệp trong quá trình tháo dỡ ván khuôn tường thân đã bị tấm bê tông đè lên người.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng vết thương quá nặng, cả hai nạn nhân đã tử vong.
Nhà thầu thi công đã thông báo sự việc đến công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An để xuống hiện trường làm rõ vụ việc.
Bước đầu nguyên nhân được xác định là do thời gian qua, thời tiết mưa kéo dài dẫn đến nền đất xung quanh chân tường bị bão hòa dẫn đến sự cố.